Liên minh châu Âu EU vào ngày hôm qua đã chính thức thông qua một loạt các biện pháp trừng phạt mới đối với Nga liên quan đến tình hình Ukraine.
Bao gồm các lệnh cấm đầu tư vào lĩnh vực năng lượng của Nga, xuất khẩu hàng hóa xa xỉ và nhập khẩu các sản phẩm thép từ nước này.
Các biện pháp trừng phạt mới sẽ ảnh hưởng đến các công ty khai thác dầu mỏ lớn của Nga, nhưng các nước thành viên EU vẫn có thể mua dầu và khí đốt từ họ.
Giới chức EU cũng sẽ ra lệnh cấm hoàn toàn các giao dịch với một số doanh nghiệp nhà nước của Nga có liên quan đến khu phức hợp công nghiệp quân sự của nước này.
Trong khi đó, lệnh cấm nhập khẩu thép từ Nga ước tính sẽ ảnh hưởng đến lượng sản phẩm trị giá 3,3 tỷ euro của nước này.
Các công ty EU cũng sẽ không còn được phép xuất khẩu bất kỳ hàng hóa xa xỉ nào trị giá hơn 300 euro, bao gồm cả đồ trang sức sang thị trường Nga.
Xuất khẩu các sản phẩm ô tô có giá trên 50.000 euro cũng sẽ bị cấm.
Trước đó, Bộ Ngoại giao Mỹ ngày 14 tháng 3 đã thông báo lệnh trừng phạt nhằm vào 11 quan chức quốc phòng Nga, trong đó có 8 thứ trưởng quốc phòng.
11 quan chức này sẽ bị phong tỏa tài sản tại Mỹ. Các công dân và doanh nghiệp Mỹ cũng bị cấm kinh doanh với những người này.